Thông tin về vụ việc khoảng 200 đối tượng gây rối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích.
Trên địa bàn quận Bình Tân vào tối ngày 5 tháng 6. Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã khởi tố vụ án.
Và tạm giữ hình sự 15 đối tượng.
Công an tp Hồ Chí Minh đã tạm giữ 15 đối tượng, đồng thời tiếp tục truy bắt những đối tượng còn lại.
Trong vụ gây rối trật tự, đánh người tại một quán nhậu trên địa bàn quận Bình Tân.
Vào tối ngày năm tháng 6 với khoảng 200 đối tượng giang hồ tham gia gây mất an ninh trật tự công cộng.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo Thành ủy, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Công an.
Đã chỉ đạo công an thành phố khẩn trương tổ chức xác minh làm rõ, truy bắt nhóm đối tượng xử lý nghiêm.
Vụ náo loạn xảy ra vào tối ngày 5 tháng 6 với một nhóm khoảng 200 thanh niên mặc đồng phục màu cam.
Cầm theo dao tự chế, mã tấu, xông vào đập phá chém người trong một quán nhậu chỉ vì mâu thuẫn của một số cá nhân.
Hiện công an đã khởi tố vụ án về ba hành vi gây dối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích và hủy hoại tài sản.